để tìm hiểu về các sản phẩm này chúng tôi có dịp tiếp cận với một số cửa hàng chuyên cung cấp các sản phẩm này
Gọi nồi cơm tách đường. Hỗ trợ điều trị tiểu đường, giảm cân, giảm lượng tinh bột, tiêu hóa.
theo quảng cáo có khả năng tách được lượng đường tương đối có trong tinh bột
Đề cập đến khi nói về sản phẩm này. Để tìm hiểu về các sản phẩm.
bây giờ chị nấu một bốn tùy từng loại nhạc thôi chị nhé
nếu như là tôm tạo trắng hình thường thì có thể tách được từ ba mươi đến bốn mươi
đây này chị bán cái hàng ba trung đầy bán một phần hơn chục cái tạo ra một hàng

Vậy, phù hợp với những đối tượng cần hạn chế đường.
cái hàng của chị là trung đầy và khách làm với trung đầy trực tiếp
Theo giới thiệu, loại nồi này có cấu tạo khá đơn giản.
Bao gồm hai lõi. Gạo được đổ vào lõi nhỏ bên trong.
Trong quá trình nấu, khi gạo thôi ra đường sẽ trút nước xuống lõi nồi bên dưới.
Lượng đường nhờ vậy mà giảm đi.
Bò lên mà đi xét nghiệm tiểu đường thai kỳ ấy là mình phải ăn cơm như này, hoặc là một tuần mình chỉ được phép ăn. Khi mà mình nấu cơm ấy, bằng nồi cơm thường ấy chị, thì cái lượng đường với lượng tinh bột nó sẽ chảy ra ngoài gạo. Khi mà cơm cạn chín thì cơm cạn thì nó cái lượng đường nó lại ngấm trở lại vào hạt gạo, nên là hạt cơm mình ăn rất là bùi thơm. Còn nồi cơm này nhà em nấu tách đường thì nó sẽ cái lượng gạo, cái lượng tinh bột với lại lượng đường trong gạo thừa ấy nó sẽ chảy ra xuống ngõi bên dưới.
Chảy xuống dưới này.
Khi mà mình nấu ăn, mình ăn cơm, cái độ cơm sẽ không được ngon như cơm thường đâu chị ạ, sẽ nhạt.
Cơm nấu bằng nồi thường rất nhiều. Xem.
Chúng tôi cũng đi tham khảo một số mẫu khác trên thị trường.
Và tất cả những mẫu chúng tôi bắt gặp đều sử dụng nguyên lý như trên để tách đường. Biết là bà cứ đòi mua.
cái nồi nó có bền không chị
Bendiciones.

Gạo vào đây xong rồi đổ nước vào.
Bấm vào chế độ đấy.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia về dinh dưỡng lại cho rằng nguyên lý hoạt động tách đường mà những loại nồi này áp dụng không thực sự đem lại nhiều công dụng như kỳ vọng.
Khi mà việc tách nước khỏi cơm như vậy đồng nghĩa với việc vô số chất dinh dưỡng cũng theo đó mà loại bỏ ra ngoài.
Không bốc hơi thì chỉ có cách thứ ba có thể làm.
Làm vẫn.
Là cách lấy nước ra.
Như là lấy nước cơm cho trẻ con ăn rồi.
Thì tất cả bổ béo nó ra đấy hết.
Thế thì khi anh làm lõi hai lõi.
Xong rồi rút nước ra.
Thì có hai câu chuyện xảy ra.
Một câu chuyện thứ nhất phải để lại một ít nước để cho cơm chín.
Và thứ hai, khi anh rút nước ra thì nó sẽ mất hết các chất dinh dưỡng.
Tức là anh muốn Grotius đi.
Anh muốn đường đi thì ví dụ protein ở trong đó nó cũng đi, lipid có trong gạo cũng đi, các vitamin và khoáng chất cũng đi.
Như vậy, việc cơm nhạt đi, bản chất là việc nấu cơm bằng phương pháp này đã làm giảm mất đi đáng kể lượng chất dinh dưỡng có trong gạo.
Do vậy, về lâu dài, đây không phải là giải pháp tốt cho sức khỏe như nhiều quảng cáo về sản phẩm này công bố.
Hơn thế nữa, cũng theo các chuyên gia dinh dưỡng, người tiêu dùng cũng không nên cắt giảm hoàn toàn lượng tinh bột có trong khẩu phần ăn hàng ngày vì những tác dụng mà tinh bột đem lại cho sức khỏe.
Trong ba cái thức ăn chủ yếu của trẻ con, đấy, nếu chúng ta tính là đạm, mỡ và đường. Tùy theo tuổi thì cái lượng đường hay là tinh bột đấy mà chúng ta ăn hàng ngày.
Khi ăn vào thì nó phải chiếm khoảng từ 50% đến 60% tổng lượng thức ăn ăn vào.
Ví dụ như là 5-60% là đường, còn lại là 30% là chất đạm, khoảng độ 10, 15%, 20% là chất béo.
Như vậy, đường là một trong những cái thức ăn chính.
Đánh vào trào lưu là sự xuất hiện của một số trào lưu ăn uống mới đang thu hút được đông đảo mọi người.
Áp dụng như low carb, eat clean hay keto.
Mà các hãng sản xuất đã cho ra những sản phẩm mà công năng của nó được quảng cáo là đáp ứng chính xác nhu cầu của người dùng.
Ở đây là cắt giảm tinh bột và đường.
Tuy nhiên, việc những chất dinh dưỡng khác mất đi lại không hề được đề cập đến.
Như vậy, việc lựa chọn những sản phẩm với tính năng tương tự cần được người dùng cân nhắc kỹ.
Cắt giảm đúng loại đường không có lợi cho cơ.
Thể là đường tự do, có mặt nhiều trong bánh kẹo, nước ngọt.
Đồng thời, duy trì chế độ ăn uống cân bằng, phát huy nguồn dinh dưỡng từ thực phẩm để bảo vệ sức khỏe.
Anh Phúc ở Kim Mã, Ba Đình, Hà Nội.
Do người quen giới thiệu, anh đã mua chiếc đồng hồ này gần 100 triệu qua đường xách tay.
Sau khi sử dụng một thời gian ngắn, cùng với nhiều thông tin đồng hồ giả đang lưu hành nhiều trên thị trường.
Nên anh đã mang đến một cơ sở bán và sửa chữa đồng hồ để kiểm tra đây có phải là hàng thật hay không.
Thì kết quả của kỹ thuật viên đưa ra làm anh khá bàng hoàng khi đây là chiếc đồng hồ được làm giả khá tinh vi.
Chiếc đồng hồ đấy là chiếc Hablog dòng Fusion.
Giá thị trường bây giờ tại Việt Nam thì nó khoảng tầm 6 đến 7 ngàn.
Thì cái chiếc đấy là một chiếc đồng hồ siêu giả.
Về phần máy móc, người ta làm giả gần như là y chang.
Những chiếc đồng hồ thật, chỉ khác một vài điểm là ví dụ như những cái điểm CMC ở trên máy chẳng hạn.
Hoặc những cái vân thớ đánh ở trên máy thì nó làm hơi khác một chút thôi.
Còn toàn bộ về vỏ mặt các thứ thì nó làm rất tinh xảo.
Nếu mà mình chỉ nhìn qua về bên ngoài thì gần như là không thể phát hiện ra được.
Chiếc đồng hồ này thì tôi mua là qua xách tay và với chi phí là khoảng cũng khá tốt so với giá của thị trường hiện tại.
Là khoảng tầm quanh 4.000.
Sau khi một thời gian sử dụng thì mình cũng muốn mang chiếc đồng hồ của mình đi thẩm định.
Xem vấn đề chiếc đồng hồ mình có phải thật hay không, có xứng đáng với những cái mà mình đã bỏ ra hay không.
Với kết luận là đồng hồ fake thì mình rất là thất vọng với người bán và người ta đã không trao cho mình đúng cái giá trị của mình mà mình muốn nhận được.
mặt đồng hồ được lắp kim số rất tinh xảo có cả số series tại máy

các chuyên gia cho biết
Tại máy. Đồng thời.
nếu phải người có kiến thức và kinh nghiệm thì nhìn ngoài lẫn bên trong cũng khó phát hiện ra được đây là chiếc đồng hồ fake nên khách hàng không thể phát hiện ra cũng là điều dễ hiểu
Phải người có kiến thức và kinh nghiệm thì nhìn ngoài lẫn bên trong cũng khó phát hiện ra được đây là chiếc đồng hồ fake, nên khách hàng không thể phát hiện ra cũng là điều dễ hiểu.
Không chỉ vậy, chính mức giá không hề thấp cũng có tác động không nhỏ đến tâm lý của người mua lẫn người xem.
Vì không ai có thể ngờ một chiếc đồng hồ với mức giá như vậy lại có thể là hàng fake.
Do đồng hồ có giá trị cao nên việc bán hàng giả, hàng nhái sẽ thu về được lợi nhuận khổng lồ.
Chính vì vậy, các đối tượng sẽ bằng mọi hình thức để buôn bán mặt hàng này.

để làm rõ thị trường đồng hồ giả tại việt nam nhóm phóng viên đã ghi hình kín tại một số cửa hàng
để làm rõ thị trường đồng hồ giả tại việt nam nhóm phóng viên đã ghi hình kín tại một số cửa hàng

Chúng tôi tìm đến phố Hàng Đào, nơi được xem là thủ phủ của những chiếc đồng hồ thương hiệu giá rẻ.
Tại một cửa hàng được giới thiệu là hàng Trung Quốc, nhưng cũng có giá vài triệu đồng.
Tuy nhiên, người này luôn khẳng định đây là hàng công ty nên yên tâm.
Cũng giới thiệu là hàng nhái, nhưng lại được quảng cáo là hàng phách loại 1.
Nên giá tại cửa hàng này lại cao hơn, dao động từ khoảng vài triệu cho đến hàng chục triệu đồng.
Dù là hàng fake, nhưng người bán hàng này cũng cam kết có đầy đủ thẻ bảo hành.
Thế nhưng, chỉ bảo hành tại cửa hàng.

di chuyển đến một cửa hàng khác chúng tôi được quảng cáo là hàng chính hãng
Hiệu không? Hàng này là hàng fake thôi. Hàng fake à? Đúng rồi, hàng.
thì người này khẳng định chỉ có thể bảo hành tại cửa hàng chứ hãng sẽ không nhận bảo hành từ khách hàng
Mua tại cửa hàng.
cái này nếu mà bảo hành người hãng thì bảo hành ở đâu ấy
Anh David.
Chuyển đến một cửa hàng khác.

em tìm muốn một hãng là một ấy
nên là bọn em đều nhận tại cửa hàng xong chuyển về

Đồng hồ giả tràn lan trên thị trường, thiên biến vạn hóa đủ kiểu với đủ các mức giá.
Trong đó có các đồng hồ fake cao cấp, siêu cấp.
Nhờ khả năng lừa đảo thuộc hàng cao thủ của các gian thương.
Mà chúng đã được bán ra với giá cắt cổ hàng chục, thậm chí là hàng trăm triệu đồng.
Vừa qua, Cục Quản lý Thị trường Quảng Nam đã kiểm tra và phát hiện hơn 1.000 chiếc đồng hồ giả.
Được nhập từ nước ngoài với các thương hiệu như Rolex, Rado, Omega, Longines.
từ năm hai nghìn mười bảy đến năm hai nghìn mười tám các cơ quan chức năng đã bắt giữ và xử lý hai một trăm sáu mươi sáu trường hợp

Các cơ quan chức năng đã bắt giữ và xử lý 2.166 trường hợp buôn bán trái phép đồng hồ giả, nhái Casio.
Tuy nhiên, tình trạng làm giả, buôn bán trái phép đồng hồ trôi nổi, mạo danh thương hiệu vẫn tiếp tục diễn ra.
Và ngày càng gia tăng, khiến khách hàng chịu nhiều tổn thất.
các cơ quan chức năng đã bắt giữ và xử lý hai một trăm sáu mươi sáu trường hợp buôn bán trái phép đồng hồ giả nhái casio

Với những người chơi bình thường thì rất khó để mình có thể đưa ra được một cái kiến thức.
Hoặc là mình có thể thẩm định được cái chiếc đồng hồ đấy là thật hay giả. Trong hội nghị.
Tổng kết năm 2018, Phó Chánh Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 đã thẳng thắn chỉ ra.
Rằng có đến 80 đến 90% đồng hồ kinh doanh ở Việt Nam là hàng giả, hàng nhái.
Đây hoàn toàn không phải là một con số võ đoán, bởi ở những thành phố lớn như Hà Nội,
Hàng nhái, hàng giả đã đổ bộ và chiếm lĩnh rất nhiều thị phần.
Với 90 triệu dân, thị trường đồng hồ Việt Nam ước tính có quy mô khoảng 17.000 tỷ đồng, gần 750 triệu USD.
Tuy nhiên, mặt hàng này vẫn chưa được kiểm soát chặt chẽ, nên những đơn vị kinh doanh hàng nhái.
Đã khiến thị trường này đang phải trải qua thời kỳ hỗn loạn về nguồn gốc, xuất xứ sản phẩm.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé